Mở đầu sẽ là thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, 8 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức.
Mua bán số lô số đề, mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 15 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện Bắc Quang, công an thành phố Hà Giang.
Đồng loạt tấn công bắt quả tăng, đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang.
Và huyện Bắc Quang để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 13 điện thoại di động.
Năm viên nén, 22 túi nhỏ, bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng, nhiều giấy vay tiền và sổ.
Ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán.
Số lô số đề hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ đầu khoảng năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Và đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Với hành vi trốn thuế, đối tượng Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công an công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long.
Có hành nghề kinh doanh chính là xây dựng nhà các loại, hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý, điều hành và Kiểm đã chỉ đạo kê khai khống doanh thu.
Đầu vào quý 3 năm 2020 để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Cơ quan công an đã thu giữ được một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc vẫn đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị này đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Phùng Văn Hào, Chu Văn Hiếu cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Phạm Trọng Thể, chú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Trong một căn nhà thuộc khu phố Núi Tung, phường Suối Tre, thành phố Long Khánh do những đối tượng trên.
Cùng với Huỳnh Minh Thuận chú tại tỉnh Đồng Nai đang ở.
Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay cùng với khoảng 2 tờ rơi quảng cáo cho vay.
Nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn.
Một số huyện, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vay từ đầu năm 2023 đến nay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng 438% một năm.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết hiện xuất hiện một số đối tượng.
Giả mạo nhân viên các trung tâm đăng kiểm để gọi điện đến các chủ xe.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định và phải gia hạn đăng kiểm.
đồng thời yêu cầu người dân phải chuẩn bị đăng kiểm
Một khoản phí nhất định và tiến hành chiếm đoạt số tiền đó.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Theo đó, các đối tượng giả mạo nhân viên trung tâm đăng kiểm gọi tới các chủ xe.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định và phải gia hạn đăng kiểm.
Yêu cầu nộp khoản phí 100.000 đồng.
Nếu chủ phương tiện tin tưởng và làm theo hướng dẫn.
Các đối tượng giả mạo sẽ gửi phiếu xác nhận gia hạn về qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Vì số tiền ít nên chủ phương tiện ô tô chủ quan, sẵn sàng chuyển khoản cho đối tượng.
Mình có nhận được cuộc gọi của một bên tự xưng là nhân viên của trung tâm đăng kiểm.
Thì họ có nói là xe ô tô của nhà mình thì đã hết hạn đăng kiểm và cần gia hạn đăng kiểm.
Mình thấy là khoản phí có 100.000 mà lại online thì rất là tiện.
Nên là mình đã chuyển khoản cho người đó.
Trên thực tế, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã tải lên toàn bộ giấy xác nhận thời hạn kiểm định.
Cho xe cơ giới có hạn kiểm định.
Từ ngày 3 tháng 6 năm 2023 đến 30 tháng 6 năm 2024 thuộc diện được gia hạn kiểm định.
Chủ xe có thể tra cứu hạn kiểm định trên website chính thức của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Không có chuyện thu phí 100.000 hay bao nhiêu tiền đó.
Thì cái vấn đề này thì các chủ phương tiện nên cảnh giác người dân.
Khi gia hạn đăng kiểm thì có thể là gia hạn.
Ở các app mình tải về điện thoại cũng như là các trang thông tin của cục đăng kiểm.
Làm cái thủ tục gia hạn đăng kiểm và với chi phí 100.000 đồng.
Nó là hành vi vi phạm pháp luật.
Và theo quy định của pháp luật thì đây là hành vi sử dụng hành vi gian dối.
Để chiếm đoạt tài sản và đó là hành vi lừa đảo.
Vì vậy là những cái người thực hiện hành vi này dù chỉ thu ở mức 100.
Thì cũng đã là có hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện nay, khi lực lượng chức năng càng siết lại hoạt động đăng kiểm.
Thì các hành vi gian dối liên quan đến đăng kiểm càng xuất.
Hiện nhiều với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Bởi vậy, người dân càng cần thận trọng khi nhận được các cuộc gọi lạ.
Yêu cầu chuyển khoản để tránh tiền mất không đáng có.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1123 CDTTG.
Ngày 18 tháng 11 năm 2023.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường quản lý sử dụng.
Hóa đơn điện tử, góp phần đẩy mạnh công tác chuyển đổi số.
Bộ Tài chính chủ trì khẩn trương phối hợp với các bộ công an.
Tăng cường công tác tuyên truyền, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Việc sử dụng hóa đơn điện tử, tuyên truyền mở rộng triển khai hóa đơn điện tử.
Khởi tạo từ máy tính tiền.
Khẩn trương hoàn thiện, nâng cấp hệ thống hạ tầng kỹ thuật, công nghệ thông tin.
Đối với hóa đơn điện tử, đảm bảo đáp ứng yêu cầu tiếp nhận dữ liệu hóa đơn điện tử.
Trên cả nước được thông suốt, thuận lợi.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành, ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Triển khai ngay các giải pháp phù hợp, tăng cường thanh tra kiểm tra.
Việc phát hành và sử dụng hóa đơn điện tử, đặc biệt là trong việc lập hóa đơn điện tử.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu cho các khách hàng theo từng lần bán hàng.
Bảo đảm đúng quy định pháp luật, xử lý nghiêm nếu không thực hiện hoặc cố tình không thực hiện.
Tăng cường kết nối, trao đổi thông tin dữ liệu với các bộ cơ quan liên quan.
Nhất là Bộ Công an để quản lý thuế hiệu quả, đặc biệt là đối với các hoạt động thương mại điện tử.
Và kinh doanh trên nền tảng số, bảo đảm thu đúng, thu đủ, thu kịp thời.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các giải pháp phòng chống gian lận về hóa đơn điện tử.
Tăng cường phối hợp với cơ quan công an và các bộ, cơ quan liên quan để phát hiện kịp thời.
Hành vi vi phạm pháp luật và xử lý kịp thời, nghiêm chỉnh theo quy định.
Bộ Công an chủ trì việc kết nối dữ liệu dân cư với các cơ quan thuế và các cơ quan quản lý thuế.
Các địa phương để phối hợp phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm không thực hiện hóa đơn điện tử.
Các bộ ngành và các cơ quan liên quan đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ chuyển đổi số.
Ngăn ngừa các hành vi gian lận trốn thuế, chống thất thu thuế.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa có công văn yêu cầu các đơn vị trực thuộc tăng cường thực hiện.
Các giải pháp tham gia ổn định quan hệ lao động và trong đó triển khai thiết thực hiệu quả.
Các hoạt động chăm lo cho đoàn viên người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Đảm bảo mọi đoàn viên người lao động đều có Tết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu các đơn vị tập trung thực hiện hỗ trợ đoàn viên người lao động.
Bị giảm thời gian làm việc, mất việc làm do doanh nghiệp bị cắt giảm đơn hàng.
Đảm bảo đúng thời gian, đúng quy định, không để sót đối tượng đủ điều kiện hỗ trợ.
Đặc biệt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu công đoàn cấp trên cơ sở.
Chỉ đạo hướng dẫn hỗ trợ công đoàn cơ sở chủ động tham gia đề xuất với người sử dụng lao động xây dựng.
Công khai phương án kế hoạch trả lương thưởng Tết trước ngày nghỉ Tết Nguyên đán ít nhất 20 ngày.
Giám sát việc thực hiện trả lương thưởng Tết, điều kiện làm việc, thời gian làm việc.
Thời gian nghỉ ngơi, làm thêm giờ, đảm bảo quyền lợi thỏa đáng cho đoàn viên, người lao động tăng ca.
Làm thêm giờ làm việc trong dịp Tết.
Thưa quý vị, Black Friday sẽ diễn ra vào ngày thứ Sáu, tức là ngày 24 tháng 11 tới.
Nhưng mà hiện nay thì nhiều cửa hàng đã bắt đầu thực hiện các chương trình khuyến mãi sớm.
Năm 2023, tình hình kinh tế khó khăn ảnh hưởng đến thu nhập của rất nhiều người.
Việc chi tiêu cũng hạn chế và trong giai đoạn cao điểm này.
Các doanh nghiệp sẽ bắt đầu các chương trình khuyến mãi đến 70.
Đặc biệt doanh nghiệp sẽ bán các sản phẩm có tính sử dụng lâu dài cho mục đích tiết kiệm của khách hàng.
Tuy chưa đến ngày nhưng nhiều cửa hàng đã đưa ra hàng loạt khuyến mãi hấp dẫn.
Thu hút bạn trẻ đến mua sắm.
Những tuyến đường bán quần áo, giày dép, mỹ phẩm đều treo biển giảm giá khủng từ 30 cho đến 85.
Thu hút nhiều sự chú ý của người trẻ.
Theo một số sàn thương mại điện tử, mỹ phẩm, thời trang, thực phẩm, đồ gia dụng thường là nhóm.
Các mặt hàng có doanh số tăng mạnh trong dịp cuối năm.
Các sản cũng có chính sách hỗ trợ người bán để tăng doanh số giai đoạn cao điểm.
Kích cầu tiêu dùng trên nền tảng số cũng được coi là một kênh hiệu quả để tăng doanh số bán hàng trong dịp này.
Các doanh nghiệp hàng ngày còn thực hiện live stream theo những khung giờ nhất định để có thể thu hút thêm khách hàng online.
Khu vực Tây Nguyên đang bước vào vụ thu hoạch cà phê.
Và thời điểm này thì cà phê được thu mua với mức giá cao nên bà con nông dân rất phấn khởi.
Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân sô lập mốc cao kỷ lục, có thời điểm lên đến 70.000 đồng một kg.
Cao hơn 65% so với cuối năm 2022.
Đây cũng là mức cao kỷ lục trong vòng hơn 20 năm nay, giúp người dân trồng cà phê được lợi.
Theo Tổng cục Hải quan, giá xuất khẩu cà phê cao nhất trong vòng 30 năm qua.
Bình quân đạt hơn 2.600 usd một tấn trong 2 tháng qua, tăng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Niên vụ này xuất khẩu cà phê Việt Nam dự kiến sẽ thu về hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Giá cà phê năm nay tăng cao, một phần cũng bởi những tác động từ tình hình xung đột vũ trang và biến đổi khí hậu.
Hiện tượng Enino đã khiến cho năng suất cà phê tại Brazil bị sụt giảm.
Trong bối cảnh này, Việt Nam có lợi thế khi vẫn giữ ổn định diện tích trồng.
Đồng thời chú trọng nâng cao chất lượng bằng cách tiếp cận với sản xuất cà phê sạch.
Cà phê hữu cơ đạt những tiêu chuẩn chứng nhận trong nước và quốc tế. Kính thưa quý vị.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã quy hoạch mới chỉnh trang lại trục đường Thùy Vân.
Khu vực bãi sau thành một bãi biển khu vực đẳng cấp với đề án gồm phát triển không gian bãi sau và thành lập khu phố ẩm thực.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu, hiện việc thu hồi diện tích khoảng 2,8 hectare của 9 doanh nghiệp thuê tại bãi sau đã cơ bản hoàn thành.
Trong đó, 6 doanh nghiệp đã bàn giao mặt bằng, 3 doanh nghiệp xin tiếp tục được kinh doanh cho đến khi nhà nước thực hiện quy hoạch mới.
Chỉnh trang lại trục đường Thùy Vân, khu vực bãi sau.
Về dự án chỉnh trang khu vực bãi sau, sau khi được tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh thống nhất hồi tháng 8 năm 2000.
Thành phố Vũng Tàu đang tiến hành lấy ý kiến các sở, ngành. Đến giữa tháng 12 năm 2023 sẽ duyệt xong dự án.
Dự kiến đến tháng 10 năm 2024 sẽ tổ chức triển khai đấu thầu dự án trên.
Riêng trong tháng 11 này, thành phố Vũng Tàu sẽ tiếp tục tháo dỡ các hạng mục công trình, hàng rào của các dự án.
Thu hồi đất tại bãi sau để chỉnh trang, dọn dẹp sạch sẽ.
Trong kế hoạch chỉnh trang này, thành phố đã làm hồ sơ lắp đặt thêm 23 trụ với 35 bóng đèn ở khu vực này.
Đồng thời, di dời hệ thống đèn cao áp công suất lớn hiện đặt tại công viên Eo Ông Từ về lắp đặt tại bãi sau.
Thành phố Vũng Tàu sẽ thực hiện triển khai hai đề án gồm phát triển không gian bãi sau và thành lập một khu phố ẩm thực tại đây.
Ngày 18 tháng 11 tại xã An Lập, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Dự án có điểm đầu tại xã Trừ Văn Thố, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương và điểm cuối tại nút giao với quốc lộ N2.
Nay là đường Hồ Chí Minh thuộc huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Khi được đầu tư hoàn chỉnh, dự án này sẽ có quy mô cao tốc 6 làn xe, vận tốc thiết kế 100 km trên giờ.
Tuy nhiên, dự án sẽ được phân kỳ đầu tư, trước mắt sẽ làm đường quy mô hai làn xe.
Trong tương lai sẽ tiếp tục mở rộng.
Đó là chưa kể cầu vượt và nút giao giữa đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 22 đã được xây dựng xong nhiều năm trước.
Tổng mức đầu tư dự án là hơn 2.292 tỷ đồng bằng vốn ngân sách.
Dự án được khởi công trong quý 4 năm 2023, hoàn thành vào năm 2025.
Theo phê duyệt dự án của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo nghị quyết của Quốc hội.
Hai đêm diễn của nhóm nhạc Westlife thuộc khuôn khổ The Wild Dreams Tour tại thành phố Hồ Chí Minh đang được đông đảo khán giả chờ đón.
Trước đêm diễn, ban tổ chức tiết lộ là sân khấu được thiết kế là theo dạng chữ T.
Có thêm một sân khấu phụ kết nối sân khấu chính với khu vực mặt sân.
Thiết kế sân khấu hai đêm diễn của nhóm Westlife tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào 21 và 22 tháng 11, chỉ có riêng khi nhóm dừng chân tại Việt Nam.
Thiết kế này để các ca sĩ có thể kết nối gần hơn với hàng ngàn người hâm mộ tại sân vận động.
Ngoài ra, chương trình còn có một sân khấu phụ kết nối sân khấu chính với khu vực mặt sân.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng hé lộ người đảm nhiệm vai trò ca sĩ hát mở màn.
Trước khi vào set diễn chính thức của Westlife là Andrea, một giọng ca người Philippines, Ireland.
Trước đó, đơn vị tổ chức cho biết toàn bộ 15.000 vé của đêm đầu tiên.
Đã được bán hết chỉ sau khoảng 4 tiếng đồng hồ.
Tuy nhiên, trước sự chào đón nồng nhiệt từ cộng đồng fan Việt.
Và phản hồi từ nhiều khán giả chưa mua được vé.
Thì ban tổ chức The White Dreams Tour All the Hits của Westlife tại Việt Nam.
Quyết định mở bán thêm cho cả hai đêm diễn 21 và 22 tháng 11.
Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành rà soát các phương tiện truyền thông của Bảo hiểm xã hội.
Phát hiện là trên Google Maps phần liên hệ đã bị các đối tượng sửa thông tin tổng đài liên hệ.
Để lừa người có nhu cầu liên hệ tư vấn chính sách bảo hiểm.
Theo Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh gần đây, tại một số tỉnh thành có tình trạng người dân gọi vào hotline.
Từ website tư vấn không chính danh và bị tính cước 8.000 đồng mỗi phút.
Trong đó các liên hệ đã bị sửa thông tin tổng đài, thường là đầu số.
Vì cố tình chỉnh sửa thông tin của các cơ quan bảo hiểm xã hội trên các trang tìm kiếm định vị.
Có mục đích lừa người dân, đơn vị có nhu cầu liên hệ giải quyết công việc.
Tư vấn chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tiếp nhận hồ sơ qua số hotline giả.
Để thu tiền cước điện thoại với giá cao.
Theo Bảo hiểm xã hội tp hcm, hành vi này không chỉ lừa tiền.
Mà còn là mất uy tín của ngành bảo hiểm xã hội và giảm sút niềm tin của nhân dân.
Đối với các cơ quan nhà nước.
Hiện Bảo hiểm xã hội Tp Hcm chỉ có duy nhất cổng thông tin điện tử tại địa chỉ.
tphcm bảo hiểm xã hội gov vn và tổng đài chăm sóc khách hàng số 1900.
Để cung cấp thông tin về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Địa chỉ trụ sở và số.
Điện thoại liên lạc của Văn phòng Bảo hiểm xã hội Tp Hcm.
Bảo hiểm xã hội tp Thủ Đức và 21 quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội chợ quốc tế về trang sức Việt Nam lần thứ 30 vừa chính thức khai mạc.
Mang đến cơ hội thưởng lãm những mẫu mã cập nhật mới nhất về đá quý.
Hành trình 30 năm của sự kiện đá quý cũng đã góp phần đưa kỹ nghệ kim hoàn.
Trong nước tiệm cận với công nghệ quốc tế.
Bắt đầu từ năm 1992 đến nay thì Hội chợ quốc tế về trang sức Việt Nam.
Là nơi gặp gỡ thường niên của các đơn vị kinh doanh và chế tác trang sức vàng bạc.
Không chỉ tại Việt Nam mà nhiều nước trên thế giới.
Những năm gần đây thì bên cạnh những khu vực trưng bày những mẫu mã truyền thống.
Với giá trị xa xỉ thì còn đa dạng hơn về mẫu mã giới thiệu đến người tiêu dùng trẻ tuổi.
Với giá cả phù hợp. Cặp nhẫn cưới và rơi vào những cái dịp cuối năm như thế này để trao gửi cho các cặp đôi cưới nhân dịp.
Trước. Ước tính của Bain Company đến năm 2023, chỉ tính riêng thế hệ Millennials và Gen Z.
Sẽ chiếm từ 75 đến 80% doanh thu toàn thị trường xa xỉ phẩm.
Do đó, nỗ lực duy trì hội chợ quốc tế trang sức Việt Nam hàng năm là cơ hội cho người tiêu dùng.
Tiếp cận ngành hàng này với nhiều chương trình tốt, vừa là dịp để các đơn vị trong ngành.
Cập nhật xu hướng, thị hiếu trang sức của nhóm người tiêu dùng trẻ.
Thích ứng tốt hơn với thay đổi của thị trường.
Mẫu nữ trang mới nhất, các cái công nghệ tiên tiến nhất.
Và như bạn nói đó thì càng ngày nó càng trẻ hóa để phù hợp cho đối tượng trẻ.
Tuy nhiên là mình có những cái mẫu mã nữ trang mà truyền thống.
Cho các cái quý vị khách hàng, quý bà rồi là thương nhân.
Và cái mong muốn là mỗi một năm kỳ hội chợ này là nơi gặp gỡ.
Của các thương hiệu lớn trong nước và ngoài nước.
Việc đầu tiên là mình kết nối với các doanh nghiệp.
Việc thứ hai nữa đó là mình trao đổi kinh nghiệm.
Và việc thứ ba là mình tìm hiểu các cái công nghệ mới.
Sao cho là mình phục vụ cho khách hàng tất cả các cái độ tuổi.
Làm sao mà tốt nhất, đẹp nhất.
Năm 2023, vấn đề tín dụng là vấn đề nóng với ngành ngân hàng.
Thông qua các giải pháp và sự quyết liệt trong triển khai thực hiện.
Tín dụng được kỳ vọng là sẽ.
Tích cực trong những tháng cuối năm.
Qua đó thì có thể tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Góp phần thúc đẩy nền kinh tế.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được 30 hội nghị kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Tại các địa bàn quận huyện của thành phố.
Giải ngân cho vay với số tiền đạt 581.000 tỷ đồng cho gần 180.000 khách hàng.
Bằng 111,7% gói tín dụng ưu đãi các tổ chức tín dụng đăng ký.
Theo kế hoạch năm, với quy mô gói là 520.000 tỷ đồng.
Hoạt động tín dụng nói chung và tín dụng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ hỗ trợ và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Có thể nói cái chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Đây là một cái hành động cụ thể của ngành ngân hàng.
Với một cái ý nghĩa đó là kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, đối thoại doanh nghiệp.
Truyền thông chính sách, đặc biệt là kết nối.
Để đáp ứng nhu cầu vốn dịch vụ ngân hàng cho doanh nghiệp.
Với cái tinh thần đó thì ngành ngân hàng nói chung.
Và ngân hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Chúng tôi đã tổ chức các chương trình kết nối với nội hàm là.
Giảm lãi suất cho vay cho doanh nghiệp, cơ cấu lại nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ cho doanh nghiệp, cho vay mới với lãi suất thấp.
Và thực hiện các chương trình tín dụng ưu đãi.
Đối với 5 nhóm ngành lĩnh vực ưu tiên.
Thúc đẩy tăng trưởng tín dụng không chỉ là mong mỏi của các doanh nghiệp.
Mà còn là trách nhiệm và nỗ lực của các ngân hàng thương mại.
Trong bối cảnh đó, các ngân hàng thương mại cũng đã nỗ lực thực thi.
Các yêu cầu của cơ quan quản lý trong việc hỗ trợ vốn cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp SME, nhóm doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Triển khai nhiều gói tín dụng ưu đãi cho doanh nghiệp.
Tạo điều kiện thực hiện hồ sơ, thủ tục để các doanh nghiệp.
Tiếp cận các gói vay ưu đãi.
Sẵn sàng cho cái tinh thần cuối năm thì chúng tôi đã có một cái chương trình không có giới hạn.
Dành cho những khách hàng đặc biệt là nhà cung ứng của các siêu thị.
Lãi suất đâu đó chừng 7,05%, không có giới hạn.
Ngoài ra thì đối với cái doanh nghiệp lần đầu tiên làm ở HD Bank.
Có thể có một cái lãi suất đâu đó khoảng chừng 6,3%.
Chúng tôi quan điểm từ cái nhà ngân hàng đó, thì cái thanh khoản doanh nghiệp rất là quan trọng.
Nếu như mà tín dụng không phải chỉ là giúp.
Cho phát triển kinh doanh, buôn bán, tăng trưởng.
Thì tín dụng còn giúp cái thanh khoản hàng ngày cho doanh nghiệp.
Các chuyên gia cũng nhìn nhận, chưa bao giờ ngành ngân hàng triển khai.
Các chương trình ưu đãi với lãi suất thuộc nhóm thấp nhất lịch sử như hiện nay.
Với mặt bằng hiện tại, lãi suất huy động lẫn cho vay khó có thể giảm sâu thêm.
Do đó, vấn đề của tăng trưởng tín dụng những tháng cuối năm.
Không nằm ở chiều cung mà là ở phía cầu.
Vấn đề hạ lãi suất thì dư.
Lãi suất cho vay thì tôi nghĩ là dư địa là khó.
Lãi suất huy động đã giảm rất mạnh.
Và hiện là gần đây lãi suất cho vay cũng là giảm theo.
Và ở đây chúng ta hình dung ra một cách tính lãi suất rất quan trọng.
Đấy là lãi suất cho vay thì bằng lãi suất huy động.
Cộng với cả dự kiến lợi nhuận ngân hàng.
Mà lợi nhuận này phải cover được cái rủi ro dự kiến của ngân hàng gặp phải.
Mà trong bối cảnh hiện nay thì rõ ràng câu chuyện rủi ro của doanh nghiệp là khá lớn.
Đặc biệt là khả năng tiêu thụ sản phẩm, đặc biệt là khả năng có thể đảm bảo vấn đề.
Việc mua hàng. Do đó là chúng ta phải chấp nhận là cái lãi suất ở một cái mức phù hợp cho cả ngân hàng và doanh nghiệp.
Từ nay đến cuối năm, để kích thích tăng trưởng.
Các ngân hàng sẽ tập trung khai thác tính chất mùa vụ.
Dịp Tết, nhu cầu vốn tăng cao.
Ngân hàng thương mại duy trì đảm bảo nhu cầu vốn, cho vay ngắn hạn doanh nghiệp.
Giúp doanh nghiệp giảm giá thành khoảng 9.000 tỷ đồng.
Qua kênh phân phối tiếp cận nguồn vốn giá rẻ.
Bên cạnh đó, các ngân hàng cũng tiếp tục đưa ra các giải pháp khơi thông tín dụng.
Như đơn giản hóa thủ tục, giảm thời gian duyệt hồ sơ.
Tham gia chương trình kết nối doanh nghiệp, ngân hàng.